Chương trình hôm nay thứ sáu ngày 16 tháng 11 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Tiếp tục kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Quốc hội thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đầu tư công.
Tăng cường chống suy thoái về tư tưởng chính trị, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Sẽ giúp nâng cao uy tín của Đảng.
Trong phần tin quốc tế, dòng người di cư tiếp tục đổ về biên giới Mỹ.
Hàn Quốc triển khai các dự án liên triều để thúc đẩy phi hạt nhân hóa.
Thưa quý vị, chiều nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Quốc hội thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đầu tư công.
Sau 3 năm thực hiện, luật đầu tư công đã bộc lộ một số hạn chế.
Đặc biệt là về quy trình, thủ tục thẩm định nguồn, khả năng cân đối vốn, giao vốn.
Điều chỉnh kế hoạch vốn đang gây khó khăn, kéo dài thời gian, chậm tiến độ giải ngân vốn.
Qua thảo luận, đại biểu Trần Quang Triều, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Nam Định cho rằng.
Tồn tại lớn nhất của luật đầu tư công hiện nay là chưa phân cấp đúng mức cho cấp dưới.
Và quản lý ngân sách nhà nước phân tán.
Đại biểu đề nghị cần đưa nhiệm vụ đầu tư công về một bộ quản lý.
có kéo trong xây dựng kế hoạch giữ báo nguồn thu và yêu cầu tri
Thiếu thống nhất trong quản lý ngân sách nhà nước, từ đó làm giảm hiệu quả chi ngân sách nhà nước, sử dụng ngân sách nhà nước phân tán, manh mún, xé lẻ, thiếu sự gắn kết giữa chi đầu tư và chi thường xuyên, co kéo trong xây dựng kế hoạch giữa dự báo nguồn thu và yêu cầu chi, thiếu thông tin cho các cấp, thông tin không.
Trong khi đó, đại biểu Hoàng Văn Cường, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cho rằng.
Tiêu chí lựa chọn sắp xếp phân bổ vốn cho hoạt động đầu tư công hiện nay.
Mới chỉ đề cập nguyên tắc chung, chưa đưa ra tiêu chí lựa chọn và phân bổ.
Những tiêu chí này sẽ là căn cứ để các địa phương, đơn vị cơ quan đề xuất dự án.
Sẽ tự đánh giá là dự án của mình có được vào nhóm đầu tư công hay không.
Đó cũng sẽ là cơ sở đánh giá kết quả, hiệu quả dự án sau này.
Cái dự án sử dụng tiền công thì phải công khai cho người dân được biết.
Chi tiết là đầu tư vào làm gì, đầu tư như thế nào.
Và cái việc sử dụng vào đó là những các yếu tố đầu tư ra làm sao.
Cũng như các cái giải pháp, các cái quy trình kỹ thuật được thi công.
Cũng tại phiên thảo luận, cho ý kiến về hiệu quả đầu tư công.
Một số đại biểu đề xuất bổ sung tiêu chí đánh giá dự án gắn với hiệu quả đầu ra.
Từ đó không phân bổ vốn giai đoạn sau nếu không có đánh giá ở giai đoạn trước.
Sáng nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Theo đó, các đại biểu nhất trí với sự cần thiết phải ban hành luật này.
Các đại biểu cũng lưu ý ban soạn thảo cần xem xét nghiên cứu các quy định cấm.
Liên quan đến sự đầu tư của doanh nghiệp đang kinh doanh đồ uống có cồn tại Việt Nam.
Vào nội dung định hướng như giáo dục truyền thông, thay đổi hành vi sử dụng rượu bia.
Thời gian qua, lạm dụng bia rượu đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của người dân.
Các đại biểu cho rằng việc ban hành luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Là điều cần thiết để bảo vệ sức khỏe của người dân.
Tuy nhiên, đây là dự án luật được cho ý kiến lần đầu.
Nên đã có rất nhiều các nội dung mà các đại biểu quan tâm.
Nhất là nội dung liên quan đến việc cấm bán rượu bia trên mạng internet.
Vì vậy, các đại biểu cũng cho rằng luật không nên mang tính chất nghiêm cấm kinh doanh.
Bởi việc này liên quan đến các luật khác như luật đầu tư, luật quảng cáo đã quy định.
Luật cần tập trung vào một số nội dung lớn mang tính chất định hướng.
Như làm tốt công tác giáo dục truyền thông, thay đổi hành vi sử dụng đồ uống có cồn.
Can thiệp có mục tiêu vào các nguy cơ và những người lạm dụng rượu bia.
Kiểm soát chặt chẽ đồ uống có cồn trái phép, rượu bia giả kém chất lượng.
Khuyến khích tạo điều kiện cho doanh nghiệp thực hiện cơ chế tự quản.
Điều chỉnh hoạt động của mình trong công tác quảng cáo.
Bên cạnh đó, đối tượng cần tập trung điều chỉnh và hướng đến là những người chưa đủ 18 tuổi.
Luật không nên làm giảm nhu cầu về đồ uống có cồn nói chung.
Vì nó ảnh hưởng đến kinh doanh hợp pháp chân chính của doanh nghiệp.
Thưa quý vị, chung quanh luật phòng chống tác hại của rượu bia cũng có khá nhiều ý kiến trái chiều.
Có người cho rằng ban hành luật sẽ quản lý chặt chẽ hơn việc kinh doanh mua bán.
Từ đó giảm thiểu tác hại của rượu bia.
Bên cạnh đó thì cũng có ý kiến cho rằng rất khó để áp dụng được dự luật này vì tính khả thi là không cao.
Đơn cử như quy định không được bán rượu bia trên mạng internet.
Dù có nhiều người đồng tình vì sẽ hạn chế việc dễ dàng tiếp cận với rượu bia.
Nhưng cũng có ý kiến cho rằng sẽ không có tính khả thi.
Không phù hợp với xu thế phát triển thương mại điện tử trong thời đại 4.
Dự thảo luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Bộ Y tế đã đưa ra những quy định cụ thể.
Về các đối tượng không được kinh doanh, buôn bán rượu bia.
Địa điểm và cả thời gian cũng được quy định chặt chẽ.
Tuy nhiên, những quy định này đang nhận được khá nhiều ý kiến cho rằng.
Sẽ không khả thi khi áp dụng.
Cụ thể là từ năm 2017, Chính phủ đã ra Nghị định 105.
Quy định về kinh doanh buôn bán rượu bia.
Trong đó có quy định cấm kinh doanh rượu bia trên mạng Internet.
Cấm bán rượu bia cho người dưới 18 tuổi.
Thế nhưng, cho đến nay thì hiệu quả của những quy định này gần như là không có.
Việc Bộ Y tế tiếp tục đưa ra quy định này.
Trong dự thảo thì liệu có đạt được hiệu quả khi áp dụng?
Ngoài ra còn có ý kiến cho rằng.
Quy định này cũng đang đi ngược lại với xu thế.
Trong thời đại công nghiệp 4.
Thực ra thì cái quy định này cũng đã có.
Ở trên cái nghị định 1.
Nhưng mà cho tới nay thì không thực hiện được.
Nếu như chúng ta mở trên mạng.
Thì bấm một cái là gõ một cái thôi là đã xuất hiện.
Tất cả những cái hãng ở trên nó rất nhiều.
Và thời đại 4.
Này thì không phải chỉ có trong nước.
Một quốc tế rồi rất nhiều những cái nguồn nó khác nhau.
Nó đưa tới.
Như vậy thì chúng ta mà lại đưa ra cái chuyện này.
Thì nó hoàn toàn nó rất là vô lý.
Và vì thế mà chúng tôi nghĩ là.
Có lẽ tốt nhất là không.
Chưa kiểm soát được, không thực hiện được.
Mà chỉ là trên giấy thôi mình đưa ra.
Mất thời gian phải bàn cãi, mất thời gian của tranh tụng.
Rõ ràng là nếu kiểm soát được.
việc bán rượu bia cho người dưới mười tám tuổi
Thì cũng đồng nghĩa với việc.
Sẽ kiểm soát và hạn chế những tác hại.
Mà rượu bia mang lại.
Tuy nhiên, hiệu quả thực thi của quy định này đến đâu?
Mới là vấn đề cần phải xem xét.
Bởi có nhiều ý kiến cho rằng.
Khi đã thông qua luật mà khó áp dụng được.
Thì sẽ dẫn đến tình trạng nhờn luật.
Một trong những cái quan trọng của luật.
Tức là sau khi quyết định rồi.
Có những nội dung rất chuẩn nhưng về tính khả thi nó phải cao.
Nếu mà quyết định luật xong bấm nút thông qua rồi.
Mà tính khả thi không cao.
Thì nó sẽ gây một chuyện là nhờn luật.
Cho nên cái này tôi kiến nghị lại Bộ Y tế cân nhắc thật kỹ.
Bởi vì thật là tôi đã nghĩ rằng.
Trong cái thời đại mà thông tin nó mở.
Mà đặc biệt là mạng cũng mở như thế này.
Thì tôi cho là sẽ rất khó.
Thế còn tôi nghĩ có lẽ các đồng chí nên đưa vào những cái giải pháp khác.
Giải pháp trên gọi là quản lý khác đi.
Ví dụ vấn đề quản lý nhập khẩu.
Quản lý các bán hàng, quản lý thị trường.
Và trong trường hợp đấy có thể nâng cái chế tài phạt.
Rất nặng thì tôi có khi còn khả thi hơn.
Chứ còn nếu như cái này tôi sợ là khó khả thi.
Mà nếu khó khả thi, không khả thi được.
Nó gọi là nhờn luật thì cũng không hay.
Cho nên tôi nghĩ các đồng chí nên cân nhắc.
Và trong dự thảo luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Bộ Y tế cũng đã đưa ra những quy định.
Về khung giờ được phép bán rượu bia.
Và những khung giờ bị cấm bán.
Và nhiều người lại đặt ra một câu hỏi.
Liệu ai, cơ quan nào sẽ giám sát được điều này?
Khi sản phẩm rượu bia chính hãng.
Được kiểm soát chặt chẽ hơn, khó mua bán hơn.
Thì cũng cần kiểm soát gắt gao hơn.
Những sản phẩm rượu thủ công, rượu nhập lậu.
Gây ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe của người dân.
Điều này đòi hỏi sự chung tay vào cuộc.
Của các ngành các cấp.
Cùng các cơ quan chức năng.
Với quy định bán rượu bia theo giờ.
Nhiều người lại đặt câu hỏi.
Họ đi mua rượu bia vào thời gian được cho phép.
Nhưng lại uống chính những sản phẩm mua được.
Vào khung giờ cấm.
Thì phải chăng quy định được đưa ra cũng không mấy hiệu quả?
Còn nếu cấm bán rượu bia cho người dưới 18 tuổi.
Thì có lẽ khi đi mua rượu bia.
Cần phải trình chứng minh thư.
Bộ Y tế dựa trên những quy định.
Về luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Để soạn thảo luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Tuy nhiên, cũng cần cân nhắc tình hình thực tế.
Và kết quả thu về khi áp dụng.
Xây dựng cái dự thảo luật phòng chống tác hại.
Của thuốc lá.
Một số các điều luật của chúng ta đưa ra.
Thì cũng bị kêu.
Là không bảo đảm tính khả thi.
Rồi là không cấm được. Thì.
Không quản lý được thì cấm.
Nhưng mà sau khi mà luật đã được Quốc hội thông qua.
Nó thể hiện ý chí của toàn dân.
Thì hiện nay là có thể nói.
Là cái việc mà hút thuốc lá nơi công cộng.
Và các quy định của luật phòng chống thuốc lá.
Cũng đã được thực hiện một cách tương đối.
Là tốt thì cho nên là không có.
Lý do gì để chúng ta không thực hiện.
Các cái quy định.
Trong cái dự thảo mà chúng tôi đưa ra.
Và các quy định này.
Thì nó ở chỉ quy định.
Cái hành vi đối với lại.
Người bán chứ không quy định hành vi.
Đối với lại cái người mua.
Và theo cái quan điểm.
Về cái y tế công cộng.
Thì càng hạn chế được số lượng.
Bao nhiêu người mà hạn chế tiếp cận.
Được với rượu bia thì càng tốt.
Khi việc kinh doanh buôn bán rượu bia được kiểm soát chặt chẽ.
Khó tránh khỏi giá của các mặt hàng này sẽ gia tăng.
Khả năng người dân chuyển sang uống rượu thủ công.
Rượu lậu không rõ nguồn gốc.
Là hoàn toàn có thể xảy ra.
Có khả năng là chúng ta tăng cường cái giới hạn kiểm soát này.
Thì cái ngành rượu bia.
Và nước giải khát hiện nay đó.
Thì có khả năng là cái hàng.
Đủ chuẩn và đủ chất lượng đó.
Thì nó sẽ có thể có khả năng là phát triển.
Bởi vì người tiêu dùng nó có chừng ấy.
Mà chúng ta kiểm soát hàng nhập lậu cho nó kỹ nè.
Những cơ sở sản xuất.
Không đủ chuẩn để rồi chúng ta phải xử lý cho nó nghiêm.
Việc Bộ Y tế trình Quốc hội.
Về dự thảo luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Cũng nhằm hạn chế thấp nhất.
Những tác hại khi sử dụng các sản phẩm này.
Tuy nhiên, cần cân nhắc kỹ lưỡng.
Tính khả thi khi áp dụng.
Hiệu quả mang về sẽ đạt được đến đâu?
Thưa quý vị, sáng nay.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tổ chức lễ tổng kết và trao thưởng.
Giải báo chí vì sự nghiệp.
Đại đoàn kết toàn dân tộc lần thứ mười ba.
Đây là hoạt động thiết thực.
Chào mừng kỷ niệm 88 năm.
Ngày thành lập Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Dự buổi lễ có đồng chí.
Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ban tổ chức đã nhận được hơn 1.500 tác phẩm dự thi.
Với các thể loại báo in, báo điện tử.
Phát thanh, truyền hình.
Và ảnh báo chí của gần 200 cơ quan báo chí.
Ở trung ương và địa phương.
Với nội dung cổ vũ, phát huy đoàn kết.
Sức sáng tạo trong nhân dân.
Vì mục tiêu chung, xây dựng, củng cố vững chắc.
Khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đã có 76 tác phẩm với cơ cấu.
Giải đặc biệt, 3 giải A.
Ba giải B, 27 giải C.
Và 32 giải khuyến khích.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chúc mừng các tác giả đạt giải.
Và đề nghị các cơ quan thông tấn, báo chí.
Cần chủ động hơn trong việc góp phần định hướng dư luận.
Ngăn chặn nguy cơ tự diễn biến.
Tự chuyển hóa ngay trong nội bộ.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Bảo vệ quan điểm, chủ trương của Đảng.
Lợi ích quốc gia dân tộc.
Phát huy vai trò giám sát, phản biện xã hội.
Lắng nghe tâm tư, tình cảm, nguyện vọng của nhân dân.
Củng cố niềm tin của nhân dân.
Đối với sự lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng và Nhà nước.
Chiều nay, Ban Nội chính Trung ương.
Phối hợp với Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Đã tổ chức hội nghị giao ban.
Công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn mười chín.
Của cấp ủy Đảng khối các doanh nghiệp trung ương.
Theo báo cáo của Ban Nội chính Trung ương.
Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Và các cấp ủy Đảng khối doanh nghiệp trung ương.
Đã quan tâm chỉ đạo, lãnh đạo.
Và tổ chức thực hiện các nhiệm vụ.
Giải pháp phòng chống tham nhũng theo quy định.
Bên cạnh kết quả đạt được.
Công tác phòng chống tham nhũng.
Tại một số cấp ủy, đơn vị thành viên.
Của tập đoàn tổng công ty vẫn còn hạn chế.
Như chưa đưa công tác phòng chống tham nhũng.
Lãng phí vào công tác hàng năm.
Dẫn đến việc kiểm tra đôn đốc.
Hướng dẫn về phòng chống tham nhũng chưa được thường xuyên.
Còn để xảy ra vi phạm trong việc quản lý tài chính.
Đấu thầu xây dựng.
Việc phát hiện tham nhũng qua tự thanh kiểm tra hạn chế.
Việc xử lý trách nhiệm người đứng đầu đơn vị.
Để xảy ra tham nhũng chưa được thực hiện kịp thời.
Trong năm 2018.
Đã thi hành kỷ luật 11 trên 12 đảng viên.
Có vi phạm phải xử lý kỷ luật.
Thi hành kỷ luật đối với hai ban thường vụ Đảng ủy.
Và 9 đảng viên là cấp ủy viên trực thuộc.
Có vi phạm về cố ý làm trái.
tham nhũng lãng phí.
Trong thời gian tới.
Các cấp ủy Đảng khối doanh nghiệp trung ương.
Cần tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát về phòng chống tham nhũng lãng phí.
Nâng cao chất lượng công tác thanh kiểm tra.
Phát hiện và xử lý kịp thời nghiêm minh.
Các tập thể cá nhân có sai phạm.
Tại kỳ họp thứ 31.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng.
Đã xem xét thi hành kỷ luật.
Một số cán bộ đảng viên có sai phạm.
Trong đó có quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với đồng chí Chu Hảo.
Giám đốc, Tổng biên tập Nhà xuất bản Tri thức.
Nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Nguyên thành viên Hội đồng Trung ương.
Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Đây là một công việc bình thường của Đảng.
Bởi đảng viên nào vi phạm kỷ luật Đảng.
Thì đều phải chịu hình thức kỷ luật.
Tương xứng với mức độ sai phạm.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Là người quen biết cũ.
Ông Nguyễn Túc.
Ủy viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Rất lấy làm tiếc.
Về việc ông Chu Hảo bị khai trừ ra khỏi Đảng.
Bởi ông Chu Hảo sinh ra và lớn lên.
Trong một gia đình có truyền thống cách mạng.
Tức là trước dạy.
Trường Đại học Bách Khoa.
Và biết được đồng chí Chu Hảo.
Trong Bách khoa.
Đấy là một cái con đồng chí sinh ra.
Trong một cái gia đình cách mạng.
Là tham gia cách mạng rất sớm.
Và đã từng làm giám đốc sở liêm phóng Bắc Kỳ.
Và chính là cái người.
Mà cầm ô che cho Bác Hồ.
Bác đọc Tuyên ngôn độc lập.
Bản thân ông Chu Hảo.
cứu đại gia đình
Cũng là người được Đảng, Nhà nước.
Đào tạo bài bản.
Có những đóng góp tích cực.
Vì thế, được Đảng giao trọng trách.
Thứ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ.
Đáng tiếc là.
Sau ngày nghỉ hưu.
Ông Chu Hảo đã có những lời nói.
Việc làm vi phạm rất nghiêm trọng nguyên tắc tổ chức.
Sinh hoạt Đảng.
Vi phạm tư cách, tiêu chuẩn đảng viên.
Và quy định những điều đảng viên không được làm.
Có những bài viết, phát ngôn.
Trái với cương lĩnh chính trị, điều lệ Đảng.
Nghị quyết, chỉ thị.
Quy định của Đảng, Nhà nước.
Biểu hiện rõ sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã buộc.
Phải xem xét và thi hành kỷ luật.
với mức cao nhất.
Đấy là một cái điều rất đau lòng.
Cái bài học lớn.
Qua đồng chí Chu Hảo.
Đối với giới trí thức.
Là dù anh là gì.
Nhưng anh đã là người đảng viên cộng sản.
Thì anh phải chấp hành nghiêm chỉnh.
để đối với đối với giới chí thức
Cương lĩnh đường lối.
Cũng như các quy định của Đảng.
Đảng mình đã có quy định 19 điều đảng viên không được làm.
Thì anh là đảng viên dù ở cấp gì chăng nữa.
Thì trong đảng đều phải chấp hành như nhau.
Việc khai trừ ông Chu Hảo ra khỏi Đảng.
Đúng là rất đau xót.
Nhưng rất cần thiết và phải làm.
Bởi ngay từ khi phát hiện vi phạm.
Các tổ chức Đảng đã nhắc nhở.
và đồng chí chu hảo
Nhưng ông đã không khắc phục.
Mà còn tiếp tục có những vi phạm mới.
Quá trình xem xét.
Thi hành kỷ luật.
Ông đã không chấp hành các quy định của Đảng.
Không chấp hành kiểm điểm.
Có hành vi chống đối, thách thức.
Những vi phạm đó là rất nghiêm trọng.
Diễn ra trong thời gian dài.
Ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng.
Tác động xấu tới tư tưởng xã hội.
Bao nhiêu điều răn dạy không đủ thấu.
Thì luật định phải ra tay.
Nếu không chấp nhận điều đó.
Thì xin mời các đồng chí đó ra khỏi Đảng.
Bởi vì Đảng của chúng ta.
Không chỉ là văn minh.
Mà là còn là Đảng là đạo đức.
Đảng là trí tuệ.
Đảng là danh dự của dân tộc chúng ta.
Ai không làm được điều đó.
Thì người đó không xứng đáng là đảng viên.
Ai đứng ngoài quyền lực của Đảng.
Đứng ngoài pháp luật của nhà nước.
Người đó càng không xứng đáng là một đảng viên.
Có thể thấy.
Việc khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ông Chu Hảo.
Là hoàn toàn xác đáng.
Phù hợp với các quy định của kỷ luật Đảng.
Và là một việc bình thường.
Bởi đã là đảng viên.
Khi vi phạm nguyên tắc.
Kỷ luật Đảng thì đều bị xử lý tương xứng.
Với mức độ sai phạm.
Bất kể đó là ai.
Trước kỷ luật Đảng.
Tất cả đều bình đẳng như nhau.
Tiếp nối chương trình.
Người hâm mộ tiếp lửa cho đội tuyển Việt Nam.
Trước giờ bóng lăn.
Trong phần tin tức quốc tế.
Dòng người di cư tiếp tục đổ về biên giới Mỹ.
Thưa quý vị.
Chỉ còn ít thời gian nữa.
Là trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia.
Trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Sẽ chính thức bắt đầu.
Đến thời điểm này thì công tác chuẩn bị trước trận đấu.
Đã được bảo đảm kỹ càng và chú đáo.
Đặc biệt công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Cũng đã được Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF.
Và các cơ quan chức năng chuẩn bị kỹ lưỡng.
Sau mỗi trận đấu của đội tuyển Việt Nam.
Chúng ta thường gặp những hình ảnh cuồng nhiệt.
thậm chí quá khích của một số cổ động viên.
Chính điều này đã gây ra những khó khăn.
Mà các lực lượng chức năng thường gặp phải.
Trong các trận đấu có sự góp mặt của đội chủ nhà.
Để chuẩn bị cho công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Ngay từ rất sớm.
Tiểu ban an ninh đã được VFF thành lập.
Bên cạnh sự tham gia chủ lực của Công an thành phố Hà Nội.
Còn có cả lực lượng vệ sĩ chuyên nghiệp.
Làm việc trong suốt thời gian trước.
Trong và sau trận đấu.
Đến thời điểm hiện tại.
Phương án an ninh cho trận đấu đã được hoàn tất.
Công tác bảo đảm an ninh cho trận đấu của đội chủ nhà.
Với đội tuyển Malaysia.
Được đặt lên mức cao nhất.
Hàng rào an ninh nhiều lớp cũng được thiết lập trước sân vận động Mỹ Đình.
Ngoài ra, lực lượng an ninh sẽ tổ chức.
Phân luồng giao thông từ sớm.
Để bảo đảm các tuyến đường thông suốt trước.
Trong và sau trận đấu.
Lực lượng phòng cảnh sát giao thông chúng tôi cũng đã xây dựng.
Phương án cụ thể và quán triệt đến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là khu vực xung quanh.
Sân vận động Mỹ Đình.
Và những tuyến đường dẫn đến sân vận động Mỹ Đình.
Cái thứ hai là phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Bố trí tại các tuyến đường.
Tại các nút giao thông trọng điểm.
Để kịp thời có thể phân luồng.
Đại diện phòng cảnh sát giao thông cũng cho biết.
Sẽ huy động tối đa lực lượng chốt trực.
Tại các tuyến đường trung tâm.
Phối hợp cùng các lực lượng khác để phân luồng giao thông.
đảm bảo an ninh trật tự.
Có thể nói cho đến thời điểm này.
Tức là còn khoảng hơn 1 giờ đồng hồ nữa.
Sẽ diễn ra trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia.
Công tác phối hợp bảo vệ an ninh trật tự.
Đã được các cơ quan chức năng chuẩn bị một cách chặt chẽ.
Nhằm đảm bảo cho cuộc đối đầu kịch tính.
Giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia.
Diễn ra một cách thuận lợi và an toàn.
Để cổ vũ cho đội tuyển của nước nhà.
Ngay từ rất sớm, các cổ động viên từ khắp nơi.
Đã tập trung về sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Nơi sẽ diễn ra trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia.
Người hâm mộ cả nước đều mang một hy vọng.
Đó là đội tuyển Việt Nam sẽ giành chiến thắng.
Trong trận đấu quan trọng của bảng A.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Trước trận đấu có tính chất quan trọng của bảng A.
Tại mùa AFF Suzuki Cup giữa đội tuyển Việt Nam và đội Malaysia.
Các cổ động viên từ khắp nơi đã có mặt tại thủ đô Hà Nội.
Để sẵn sàng cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam.
Hội cổ động viên ở các địa phương.
Với thành viên quen mặt luôn ủng hộ đội tuyển.
Ở bất kỳ giải đấu nào.
Rất là yêu đội tuyển Việt Nam.
Cho nên từ sáng.
Sớm hôm nay.
Từ Quảng Nam.
Chú ba ra ngoài Hà Nội.
Và đến giờ phút giờ đã đến sân Mỹ Đình.
Để ủng hộ cho đội tuyển Việt Nam.
Nói chung là rất là ngưỡng mộ.
Đến giờ phút bây giờ đội tuyển Việt Nam.
Có làm nên những cái thành tích.
Mà bóng đá Việt Nam là.
Nói chung mọi người con người đều ở trong tim.
Đều ở trong team.
Rất là ngưỡng mộ đội tuyển Việt Nam.
Với cái niềm tin và chiến thắng.
Thì cũng mong đội tuyển Việt Nam.
Phải thắng từ 2 bàn trở lên.
Hiện tại thì tôi đang có mặt.
Phía ngoài của sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và ngay lúc này như quý vị thấy đấy.
Tất cả các cổ động viên của chúng ta đã có mặt từ đây từ rất sớm.
Để cổ vũ tinh thần cho thầy trò huấn luyện viên Park.
Và ngay sau đây thì chúng ta hãy cùng lắng nghe cảm xúc của họ.
Những cổ động viên rất nhiệt tình đã có mặt ở đây.
Trong khoảng thời gian rất sớm như thế này ạ.
Xin chào anh.
Đầu tiên anh có thể giới thiệu một chút là.
Đội cổ động viên của mình đã có mặt ở đây.
Trong khoảng thời gian nào?
Và các anh đã di chuyển ra sao để có mặt tại Hà Nội sớm như vậy ạ?
Xin chào tất cả các anh chị.
Tôi đến từ là Duy Phước, Duy Xuyên, Quảng Nam.
Chúng tôi đi ra đây là từ ngày 10.
Và chiều nay đã tập trung lên đây là lúc là 12 giờ trưa.
Tất cả các cầu thủ hãy tự tin.
Tin vào sức mình.
Mình sẽ chiến thắng.
Vâng, thưa quý vị.
Như quý vị đã thấy, không khí tại đây lúc này đã rất cuồng nhiệt.
Và người hâm mộ luôn tin tưởng rằng.
việt nam sẽ đạt được một cơ hội
tại hiện lại hình ảnh của mình cách đây mười năm
Khi mà lần lượt chiến thắng các đối thủ.
Để giành chức vô địch.
Quý vị ơi, quý vị hãy dừng lời chúc cho đội tuyển Việt Nam.
việt nam ơi
Việt Nam ơi! Việt Nam ơi!
Hát mãi lên Việt Nam ơi.
Vâng, chúng ta sẽ cùng chúc cho đội tuyển Việt Nam.
Sẽ bình tĩnh, tự tin.
Thi đấu hết mình vì màu cờ sắc áo.
Và giành chiến thắng trong trận đấu tối nay.
Chuyển sang thông tin khác.
Khoảng 100 em.
Tại trường mầm non Xuân Nộn.
Xã Xuân Nộn, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Đã phải nhập viện trong tình trạng sốt.
Chóng mặt, nôn, nghi là ngộ độc thực phẩm.
Theo thông tin ban đầu.
buổi trưa ngày mười bốn tháng mười một
Các học sinh trường mầm non Xuân Nộn.
Xã Xuân Nộn, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Được ăn liên hoan buffet ở trường.
Buổi tối đi học về, con không có biểu hiện gì.
nên sáng ngày mười năm tháng mười một
Các cháu vẫn đi học.
Đến trưa cùng ngày, các phụ huynh nhận được cuộc gọi.
Của cô giáo chủ nhiệm lớp báo.
Nhiều bé sau đó đều chung tình trạng chóng mặt.
Cặp nhiệt độ thấy thân nhiệt ngày một tăng.
Chiều tối, các cháu sốt gần 39 độ.
Liên tục kêu mệt và đau đầu.
đêm mười năm dạng sáng ngày mười sáu tháng mười một
Các bé được nhập viện.
Được biết, số trẻ nghi ngộ độc thức ăn.
Đã nhập viện cấp cứu tại hai bệnh viện.
Bắc Thăng Long và Bệnh viện Đa khoa Đông Anh.
Một số trường hợp nặng đã chuyển vào bệnh viện trong nội thành.
Tiếp tục thông tin về phiên tòa xét xử vụ án.
Đánh bạc nghìn tỷ qua mạng.
Hôm nay, hội đồng xét xử đã tiến hành thẩm vấn.
Nhóm bị cáo thuộc các công ty trung gian.
Thanh toán, mua bán trái phép hóa đơn.
Và rửa tiền.
Các đối tượng bị phạm tội liên quan nhóm này.
Gồm công ty VNPT ePay.
Công ty HQ và nhóm đối tượng liên quan.
Đến công ty GTS.
Đã có hành vi giúp sức cho Nguyễn Văn Dương.
Và đồng bọn tổ chức đánh bạc trực tuyến trên mạng.
Lời khai của các bị cáo thể hiện.
Việc họ bắt tay với công ty.
CNC do Nguyễn Văn Dương.
Là Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Cũng vì mục đích hai bên cùng có lợi.
Việc các bị cáo lấy danh nghĩa công ty này.
Ký hợp đồng với công ty kia.
Nhằm nâng khống doanh số.
Số tiền hơn 1.264 tỷ đồng.
Trong đó, Nguyễn Văn Dương.
Đã chỉ đạo nhân viên thành lập công ty.
Giải pháp Việt để ký hợp đồng.
Với các công ty trung gian thanh toán.
Như công ty Home Direct, công ty VNPT ePay.
Công ty Ngân Lượng.
Giúp công ty CNC.
Theo dõi số lượng thẻ cào viễn thông.
Thẻ game do đối tượng đánh bạc sử dụng.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, do kết quả kiểm phiếu.
Giữa hai ứng cử viên của Đảng Dân Chủ.
Và Cộng hòa trong cuộc bầu cử.
Thượng viện Liên bang Mỹ là vô cùng xít sao.
Giới chức bầu cử bang Florida.
Vừa yêu cầu kiểm phiếu lại bằng tay.
Theo kết quả kiểm phiếu.
Bằng máy trong cuộc bầu cử quốc hội.
Giữa nhiệm kỳ hôm 6 tháng 11 vừa qua.
Ứng cử viên Đảng Cộng hòa Scott.
Đã dẫn trước thượng nghị sĩ đương nhiệm.
Của Đảng Dân Chủ Nelson 12.600 phiếu bầu.
Tương đương 0,15.
Trong tổng số hơn 8 triệu phiếu thu về.
Luật pháp của tiểu bang Florida quy định.
Các phiếu phải được kiểm đếm bằng tay.
Nếu kết quả kiểm phiếu bằng máy cho thấy.
Không có sự tranh lệch giữa hai ứng cử viên.
Hoặc tỷ lệ chênh lệch dưới 0,25.
Trong quá trình kiểm phiếu lại bằng tay.
Các quan chức bầu cử sẽ rà soát lại.
Các phiếu chưa được đếm do cử tri đánh dấu.
Không rõ ràng hoặc các phiếu bầu.
Quá số ứng viên cho phép.
Nếu ý định của cử tri thể hiện rõ.
Trên lá phiếu được rà soát lại bằng tay.
Lá phiếu đó có thể được tính.
Dù kết quả tại bang Florida như thế nào.
Thì Đảng Cộng hòa hiện đã chắc chắn.
Nắm quyền kiểm soát Thượng viện với 51 ghế giành được.
Trong những ngày qua.
Thành phố Tijuana của Mexico.
Giáp với Mỹ đã đón khoảng 1.000 người.
Muốn tị nạn tại nước Mỹ.
Đây mới chỉ là 1/5 số người di cư.
Từ Trung Mỹ lần này.
Cơ quan hỗ trợ di trú thành phố Tijuana cho biết.
những người di cư đến từ ngày mười một tháng mười một
Sẽ được hỗ trợ chỗ ở tạm.
Tuy nhiên, thành phố hiện không có đủ chỗ.
Để hỗ trợ cho những người di cư sẽ đến tiếp sau.
Trong khi đó, những người di cư đã đến Tijuana.
Cũng đang chưa biết sẽ làm gì tiếp theo.
Chúng tôi chờ ở đây.
Để xem có thể có giải pháp nào.
Bởi vì nếu không, sẽ có rất nhiều rủi ro.
Chúng tôi sẽ phải chờ ở đây vài tháng.
Thậm chí là không biết đến khi nào.
Trong khi đó, Washington vẫn thể hiện lập trường cứng rắn.
Về vấn đề này.
Hôm qua, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ.
James Mattis đã tới thị sát khu vực biên giới.
Giữa Mỹ và Mexico.
Đồng thời nhấn mạnh việc triển khai binh sĩ.
Đến hỗ trợ lực lượng kiểm soát biên giới là cần thiết.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Ban hành sắc lệnh đình chỉ việc cấp quy chế tị nạn.
Cho những người di cư vượt biên trái phép.
Từ Mexico vào Mỹ.
Liên quan đến tình hình.
Tại bán đảo Triều Tiên.
Hàn Quốc sẽ thúc đẩy các dự án hợp tác liên triều.
Nhưng sẽ không nối lại hoạt động.
Tại khu công nghiệp Trung Kê Sơn.
Cho đến khi Bình Nhưỡng từ bỏ vũ khí hạt nhân.
Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc.
Cho Miên Kiêng nêu rõ.
Hàn Quốc luôn nỗ lực đảm bảo rằng.
Các dự án hợp tác liên triều đang được triển khai.
Sẽ đóng góp vào tiến trình phi hạt nhân hóa Triều Tiên.
Mặc dù Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Kêu gọi từng bước nới lỏng sức ép.
Đối với Triều Tiên.
Nhưng Seoul vẫn tuân thủ các biện pháp trừng phạt quốc tế.
Nhằm vào Bình Nhưỡng.
Và chưa mở lại khu phức hợp công nghiệp Kaesong.
Ông nhấn mạnh.
Chính phủ Hàn Quốc có một nguyên tắc rằng.
Cả việc hợp tác liên triều và hợp tác nước ngoài.
Đều sẽ được triển khai chỉ khi Triều Tiên tiến hành phi hạt nhân hóa.
Ông Cho Myung Kiên cũng cho biết thêm.
Chuyến thăm mang tính bước ngoặt của nhà lãnh đạo.
Kim Jong Un tới Seoul.
Hiện vẫn đang được lên kế hoạch.
Và có thể diễn ra sau năm nay.
Khu công nghiệp chung Kaesong của Hàn Quốc và Triều Tiên bắt đầu hoạt động từ năm 2003 đến tháng 2 năm 2016, Hàn Quốc đã ngừng các hoạt động.
Kaesong với lý do Triều Tiên dùng nguồn tiền thu được.
Từ khu công nghiệp này để đầu tư cho chương trình vũ khí hạt nhân.
Bộ Tư pháp Mỹ đang chuẩn bị truy tố.
Nhà sáng lập trang mạng Wikileaks.
Và muốn dẫn độ ông này về Mỹ để xét xử.
Các nguồn tin cho biết.
Trong một năm qua, các công tố viên Mỹ đã thảo luận.
Về các cáo buộc chống lại ông Assange.
Người hiện vẫn đang trú ẩn trong đại sứ quán Ecuador.
Ở thủ đô London, Anh.
từ năm hai nghìn mười hai
Tuy nhiên, báo chí Mỹ không tiết lộ.
Các cuộc thảo luận.
Được tiến hành với phía Anh hay phía Ecuador.
Trong khi đó bình luận rằng.
Mối quan hệ giữa Ecuador với nhà sáng lập WikiLeaks.
Đã xấu đi kể từ khi ông Lenin Moreno.
Lên nắm quyền, Tổng thống quốc gia Nam Mỹ này.
Hồi năm ngoái.
Tổng thống Ecuador từng để ngỏ.
Về khả năng ông Assange tiếp tục trú ẩn.
Trong đại sứ quán nước này ở London.
Về phía Mỹ, cáo trạng của công tố viên đặc biệt.
Robert Mueller từng cáo buộc WikiLeaks.
Làm lộ hàng ngàn thư điện tử.
Của Đảng Dân Chủ trong chiến dịch tranh cử.
Tổng thống Mỹ năm 2016.
Đây được coi là nỗ lực của Mỹ.
Nhằm tạo bằng chứng để dẫn độ ông Assange.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
thân ái chào tạm biệt